đầu tiên là về ánh sáng
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu bí ẩn này trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay. Những vụ tai nạn giao thông liên hoàn. Những người tham gia giao thông bất ngờ ngã ra đường. Những câu chuyện truyền miệng về những vụ tai nạn bất thường khiến hầm chui Kim Liên ngày càng trở thành một điểm đen tai nạn bí ẩn và ám ảnh đối với người tham gia giao thông. Mỗi lần qua hầm thì rất là sợ, bởi vì là bên cạnh là đọc rất nhiều thông tin về những cái vụ tai nạn diễn ra ở hầm ấy.
còn đây là cách mà mắt chúng ta điều tiết ánh sáng khi đi qua hầm
chính mức độ ánh sáng tranh lệch quá lớn giữa trong và ngoài hầm
khiến mắt ta buộc phải có thời gian để cân bằng lại
và chính khoảng thời gian này
Cách mà mắt chúng ta điều tiết ánh sáng khi đi qua hầm. Các bạn có thấy không? Chính mức độ ánh sáng chênh lệch quá lớn giữa trong và ngoài hầm.
Mắt ta buộc phải có thời gian để cân bằng lại. Và chính khoảng thời gian này đã tạo nên những điểm mù nhất thời.
Khiến không ít tài xế gục ngã ngay từ trở ngại đầu tiên.
Nguyên nhân các yếu tố tâm lý mà gây đến tai nạn.
Thì chúng ta biết rằng là.
Khi di chuyển giao thông ở trên mặt đường.
Ta đi xuôi xuống một cái hầm đường bộ.
Thì rõ ràng là có rất nhiều thay đổi.
Về mặt thị giác.
Về mặt cảm xúc.
Về mặt những các.

Thể đối với một không gian là rất là khác biệt.
Do cái môi trường vật lý đó tạo ra.
Chúng ta biết rằng là khi xuống hầm đường bộ.
Thì có gió.
Áp suất thay đổi.
Ánh sáng thay đổi.
Tiếng ồn thay đổi.
Và tất cả những hiệu ứng tâm lý đó.
Nó tác động vật lý.
Và con người.
Những các cái việc làm chủ tốc độ hay là điều khiển phương tiện.
Không còn như bình thường nữa.
Và đấy chính là cái điều kiện bất thường.
Để mà tạo ra những cái nguy cơ tai nạn.
Ở tại những cái không gian tương tự như vậy.
Nếu nói về hầm thì nó khác.
Với lại các cầu vượt đường bộ.
Cổ phần đường bộ thì.
Tác động về ánh sáng.
Âm thanh là nó hầu như không khác.
Với lại các tuyến đường bộ khác.
Nhưng khi vào hầm Kim Liên.
Thì thứ nhất là ánh sáng giảm.
Thứ hai là có cái tiếng.
Do không gian nó bị.
Ở xung quanh.
Cho nên là âm thanh nó rất là vang, khiến cho.
Đặc biệt là đối với người đi xe máy.
Cảm giác bất an.
Nó tôi nghĩ là nó cao hơn nhiều.
So với lại các cầu vượt.
Về góc độ kỹ thuật.
Hầm Kim Liên có độ dốc lớn.
Chiều dài hầm ngắn.
Góc cua và độ dốc thay đổi.
Ở chính giữa hầm.
Đây cũng là một khó khăn không nhỏ cho người đi đường.
Cùng với đó.
Sau 12 năm đi vào khai thác.
Hầm đã bị ảnh hưởng rất lớn của nước mặt thẩm thấu qua khe nứt.
Toàn bộ hệ thống bê tông.
Nhựa mặt đường đã bị xuống cấp.
do ngấm nước lâu năm.
Cứ sau mỗi trận mưa.
Dù lớn hay nhỏ.
Bề mặt đường rất lâu mới khô ráo.
Vô cùng trơn trượt.
Nói chung là tất cả công trình ngầm.
Mà can thiệp sâu dưới mặt đất.
Thì đều ảnh hưởng.
Đến cái cấu tạo.
vị trí xây dựng.
Cũng như là ảnh hưởng đến vùng xung quanh.
Đấy là việc mà.
Về các cái sắp xếp cấu tạo.
Mà nó được ổn định.
Vì anh phá vỡ nó.
Phải tái cấu trúc lại.
Trong quá trình tái cấu trúc lại.
Thì nó sẽ ảnh hưởng.
Nó thay đổi.
Nó là một cái đường hầm.
Mà được xây dựng.
Với một công nghệ.
Khá là hiện đại.
Những hệ thống.
Thoát nước mưa.
Khá là hoàn chỉnh.
Bơm cưỡng bức.
Cộng lại những cái đó.
Thì cho thấy rằng là.
Những cái đường hầm.
Cho dù là làm đầu tiên.
Hay là đang tiếp tục làm.
cái không gian ngầm.
Thì chi phí xây dựng.
Chi phí duy tu.
Còn cao hơn.
Và rủi ro.
Thì luôn luôn rình rập.
Các chuyên gia cũng đánh giá.
Về công năng.
Thì hầm đường bộ.
Và cầu vượt.
Có cùng công năng như nhau.
Là giảm giao cắt.
Giữa những trục giao thông lớn.
Cầu vượt lại đang cho thấy.
Những ưu điểm.
Và phù hợp.
Với điều kiện.
Kinh tế xã hội của Việt Nam.
Sự xuống cấp.
Của hầm chui đầu tiên.
Tại Hà Nội.
Đã bắt đầu cho thấy.
Những điểm yếu.
Của những công trình ngầm.
Các chuyên gia cảnh báo.
Chúng ta cần thật cẩn trọng.
Khi đeo đuổi.
Các giải pháp ngầm.
Vô cùng đắt đỏ.
Với những công trình.
Giao thông lớn.
Nó sẽ là.
Gánh nặng rất lớn.
Cho ngân sách.
Khi mà quỹ bảo trì, duy tu sửa chữa đường bộ của chúng ta vẫn còn eo hẹp. Thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh Covid.
sức khỏe cũng như kinh tế của người dân. Trong khi đó thì tại Hà Nội những ngày vừa qua, số ca nhiễm COVID-19 liên tục gia tăng. Đáng chú ý là có nhiều ca lây lan từ các chợ đầu mối, các chợ dân sinh và các siêu thị. Nhiều chuyên gia y tế cũng cho rằng nếu như không có các biện pháp kịp thời.
chính việc mua bán vận chuyển thực phẩm tại các khu chợ, siêu thị sẽ trở thành một ổ dịch rất lớn. Vậy đâu là giải pháp cho thực trạng này?